Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo trong đêm nay hai hình thế gây mưa cho khu vực Bắc Bộ đều suy yếu đi.
Vì thế Bắc Bộ giảm hẳn mưa, chủ yếu có mưa rào và dông rải rác ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Nhờ có những cơn mưa nên thời tiết toàn vùng vẫn khá mát mẻ với mức nhiệt hầu khắp Bắc Bộ đều chỉ dưới 25 độ.
Thậm chí một số nơi ở vùng núi còn có cảm giác se lạnh về đêm và sáng sớm khi nhiệt độ giao động từ 20 đến 22 độ.
Sang ngày mai thì ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có nắng nhiều hơn về trưa và chiều.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Chỉ riêng Quảng Ninh và Hải Phòng, buổi sáng vẫn có lúc có mưa, chiều chỉ có nắng yếu nên nhiệt độ thấp hơn, dao động từ 29 đến 30 độ.
Đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ thì ngày mai có nắng sớm hơn nên nhiệt độ dao động từ 32 đến 34 độ.
Ở miền Trung, đêm nay khu vực Thanh Hóa và Nghệ An cũng có mưa rào và dông.
Sang ngày mai thì cả 14 tỉnh thành ở miền Trung đều có được thời tiết nắng ráo nên nhiệt độ tăng khá nhanh.
Dự báo trong ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận cùng có chung mức nhiệt từ 33 đến 36 độ.
Nắng nóng sẽ gia tăng trở lại.
Về chiều và tối mai, ở khu vực phía Tây của dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Nam có khả năng xuất hiện mưa rào và dông.
Nguy cơ cao kèm theo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sau chuỗi ngày nắng nóng kéo dài, từ hôm nay, tình trạng nắng nóng ở các tỉnh thành phía Nam cũng bắt đầu có dấu hiệu suy giảm bớt.
Dự báo ngày mai ở Tây Nguyên vẫn còn nắng nóng nhưng cường độ không quá gắt.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 33 đến 36 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ ngày mai vẫn còn có nắng nóng, cục bộ có nắng nóng gay gắt.
Nhưng nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở cả phía đông lẫn các tỉnh miền Tây cũng giảm xuống phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Về chiều và tối mai thì ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và dông diện rải rác.
Cần đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật trong cơn dông.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Khu vực Bắc và giữa của Biển Đông có gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Còn ở khu vực Nam của Biển Đông tiếp tục duy trì gió yếu, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.